Trong lễ truy điệu và an táng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nhiều người dân đã có mặt trước cổng nhà tang lễ quốc gia để đưa tiễn.
Có cả những người từ nơi xa cũng lặn lội về thủ đô để đưa tiễn nguyên Tổng Bí thư trong niềm xúc động khôn nguôi.
Rất nhiều người dân đã có mặt tại khu vực nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông để được tiễn biệt nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nhà lãnh đạo tâm huyết đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Ra Hà Nội từ sáng sớm, ông Nguyễn Văn Cần, huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, đứng lặng rất lâu bên ngoài cổng nhà tang lễ quốc gia để đưa tiễn nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Vĩnh biệt chào anh Phiêu, bác Phiêu, đồng chí Tổng Bí Phiêu, người mà dân và Đảng nhờ nhiều lắm. Trong số những người có mặt tại nhà tang lễ quốc gia lúc sáng sớm hôm nay, cũng có những người đã từng có may mắn làm việc, giúp việc cho nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu. Cũng có không ít những người thuộc thế hệ trẻ mà.

vĩnh việt chào anh phiêu bác phiêu chị tổng bí phiêu người dân và đảng nhỏ nhiều lắm
vĩnh việt chào anh phiêu bác phiêu chị tổng bí phiêu người dân và đảng nhỏ nhiều lắm